Với mong muốn nâng cao nhận thức và năng lực chuyển đổi số và định hướng xây dựng chính quyền số.
Cho các cơ quan tổ chức nhà nước, Ubnd tp Hcm phối hợp với Ngân hàng Thế giới.
Đã tổ chức hội thảo nâng cao nhận thức và năng lực chuyển đổi số cho tp hcm.
Tại hội thảo, các chuyên gia từ Singapore cho biết họ đã bắt đầu quá trình chuyển đổi số từ năm 1995.
Đến nay đã trở thành một trong những quốc gia dẫn đầu khu vực và thế giới.
Điều quan trọng trước tiên là phải đầu tư vào dữ liệu, phát huy hết hiệu quả của tài nguyên số.
Đồng thời, phải coi đây là chương trình quốc gia và phải đồng bộ từ hạ tầng đến nguồn lực.
Đặc biệt, chuyển đổi số phải lấy người dùng làm trung tâm để thiết kế và triển khai các dịch vụ.
Tất nhiên việc chuyển đổi số này cũng cần chia thành từng giai đoạn để phù hợp với thực tiễn.
Với thành phố Hồ Chí Minh, việc chuyển đổi số đã có những bước đi nhất định.
Tuy nhiên, một trong các yêu cầu quan trọng hiện nay là thành phố phải đổi mới tư duy.
Và thống nhất nhận thức.
Đánh giá đúng các hạn chế, yếu kém để thực hiện chuyển đổi số một cách toàn diện.
Tiến tới chính quyền số, nền kinh tế số và xã hội số.